Theo báo cáo của Kiểm toán Nhà nước gửi tới kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14 về kết quả thực hiện kiểm toán 28 dự án BT tại các địa phương.
Phát hiện nhiều vi phạm từ các dự án chỉ định nhà đầu tư, có dự án chỉ định nhà đầu tư sau khi triển khai thi công dự án.
Và các dự án chủ yếu do nhà đầu tư đề xuất đưa vào danh mục đầu tư, chuyển đổi hình thức đầu tư dự án từ sử dụng vốn ngân sách nhà nước sang PPP.
Và dự án do nhà đầu tư đề xuất không lấy ý kiến các bộ ngành theo quy định.
Có một thực tế hiện nay, dự án BT đang được mua công trình với giá đắt và đổi lại đất đai tài sản với giá rẻ.
Thông qua kết quả kiểm toán 28 dự án BT, Kiểm toán nhà nước kiến nghị xử lý gần 5.100 tỷ đồng.
Có những dự án lựa chọn nhà đầu tư hạn chế năng lực tài chính nên phải thay đổi từ hình thức thanh toán bằng đất sang bằng tiền.
Như dự án xây dựng đường kết nối với cầu Phú Mỹ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Việc còn nhiều lỗ hổng trong các quy định pháp luật dẫn đến tình trạng các dự án BT.
Trên thực tế đem lại siêu lợi nhuận cho nhà đầu tư, lợi dụng trục lợi và gây thất thoát, lãng phí nguồn lực đất đai của nhà nước.
Nghị định 69 năm 2019 của Chính phủ quy định việc sử dụng tài sản công để thanh toán cho nhà đầu tư khi thực hiện dự án BT theo giá thị trường.
Việc xác định được giá đất theo giá thị trường là không đơn giản, đôi khi bị tác động bởi ý chí chủ quan của người thực hiện.
Hiện nay đang còn áp dụng, đại đa số đang còn áp dụng.
Phương pháp thặng dư để áp dụng giá đất thì đối với phương pháp này ấy, là phương pháp này là áp dụng đối với chuyển mục đích sử dụng cho các nhà đầu tư.
Tuy nhiên nếu áp dụng phương pháp này thì không bao giờ sát giá thị trường cả, bởi vì các cái doanh thu là cũng là doanh thu giả định và chi phí cũng là chi phí giả định.
Nhưng lại là gói cầu là tính toán giá đất cho một cái thời điểm hiện tại.
Và cái việc mà cái thời điểm mà cái giá đất xây dựng hiện tại.
Nó phù hợp với cái thời điểm giao đất hay không cũng là một vấn đề.
Cho nên cái chi phí khác nhau, doanh thu gói cũng khác nhau.
Thì gói gọi là phụ thuộc rất là nhiều vào yếu tố chủ quan của người tính toán.
Và phụ thuộc yếu tố chủ quan của người tính toán thì nó sẽ dẫn đến cái kết quả giá đất nó sẽ khác nhau.
Và đây cũng là một cái vấn đề để làm cái thất thoát cái ngân sách nhà nước.
Theo Nghị định 69, giá trị quỹ đất được xác định theo trình tự thủ tục xác định giá cụ thể quy định tại pháp luật về đất đai.
Trong đó giá trị quỹ đất thanh toán được xác định tại thời điểm có quyết định giao đất, cho thuê đất của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Theo quy định của pháp luật về đất đai.
Tuy nhiên, luật đất đai còn nhiều vấn đề liên quan cần nghiên cứu xem xét sửa đổi bổ sung.
Bao gồm cả trình tự, thủ tục thực hiện các dự án, phương thức đền bù, giá đền bù.
Nhiều chuyên gia cho rằng qua 20 năm triển khai đầu tư BT cho thấy hình thức đầu tư này có nhiều bất cập, lỗ hổng.
Thực tế cho thấy BT là hình thức chủ yếu, chiếm.

với tỷ lệ này tài sản nhà nước thất thoát có thể sẽ rất lớn
Bằng 70%, 80% với giá thị trường là phù hợp.
Đáng nhẽ là cái nguyên tắc nó phải xác định một cách nó rất là mang tính định lượng. Đấy.
Nhưng mà chúng ta lại quy định nó mang tính định tính.
Trong thời gian qua, phần lớn các dự án BT thường được chỉ định thầu với lý do chỉ có một nhà đầu tư tham gia.
Trong đó có cả nhà đầu tư được lựa chọn chưa đảm bảo năng lực, dẫn đến việc đàm phán ký kết nội dung hợp đồng.
Hình thức hợp đồng, giám sát quản lý thực hiện hợp đồng, quản lý vốn đầu tư hết sức phức tạp.
Nhiều bất cập, sai sót làm hạn chế hiệu quả thực hiện các dự án cũng như chủ trương đầu tư chung.
Việc áp dụng chỉ định thầu tràn lan cho thấy còn tình trạng xin cho trong triển khai BT.
Đất cũng là tài sản công. Tài sản công được đem ra trao đổi, nó phải qua một cái quá trình cạnh tranh lành mạnh.
Bằng cách ví dụ như đem ra.
Đấu giá. Đấu giá miếng đất A đổi lấy hạ tầng B.
Mời các nhà đầu tư vào, các anh trả giá là các anh muốn thêm bao nhiêu.
Hoặc các anh ngược lại là trả cho chúng tôi bao nhiêu để đổi lấy cái hạ tầng A này.
Chứ còn cho đến nay tôi chưa bao giờ từng thấy cái chuyện là đấu giá đổi đất lấy hạ tầng cả.
Mà chỉ biết một ngày đẹp trời nào đó thì miếng đất này được đổi cho nhà đầu tư kia để lấy công trình nọ.
Còn tại sao nó lại được như vậy?

Có một lời giải thích nào thỏa đáng đối với người dân như tôi cả.
Theo các chuyên gia, bản chất của hợp đồng BT là việc nhà nước đặt hàng.
Hoặc nhà nước thuê một nhà đầu tư tư nhân bỏ tiền ra xây dựng công trình.
Sau đó bàn giao và nhà nước sẽ thanh toán có thể bằng tiền hoặc bằng công trình.
Vì vậy, dẫn đến tình trạng quá trình nhà đầu tư thiết kế, xây dựng công trình không thực hiện kiểm soát như các dự án đầu tư công. Yeah.
Thiết kế làm sao, đầu tư thế nào, xây dựng thế nào hoàn toàn do nhà đầu tư tự.
Và sau đó nhà nước phải mua lại theo giá mà nhà đầu tư đã khai báo.
Điều đó dẫn đến tình trạng công trình này có thể giá sẽ đội lên hơn so với giá trị thực.
Phần lớn các dự án BT sẽ được xây dựng dựa trên các cái ý tưởng của nhà đầu tư đề xuất.
Khi mà một cái dự án mà nhà đầu tư đề xuất thì nhà đầu tư đề xuất ý tưởng.
Nhà đầu tư xây dựng cái dự án khả thi bao gồm thiết kế đến dự toán.
Rồi sau đó là nhà đầu tư thực hiện cái dự án đấy.
Nhà nước mặc dù ở trong này nhà nước có vai trò là thẩm định đối với dự án đấy.
Nhưng mà gần như cả cái chuỗi của dự án đấy nó bó gọn trong một nhà đầu tư.
Từ cái việc ý tưởng đến quá trình thực thi.
Thì nhà nước luôn luôn bị thiệt.
Nhà nước thiệt thứ nhất đó là các cái thiết kế của xây dựng dự án cơ sở hạ tầng ấy.
Thường là nó không phù hợp nhiều đối với điều kiện, với nhu cầu phát triển kinh tế xã hội.
Các cái giá thì nó cao lên.
Trong khi thì cái quyền sử dụng đất là cái mà nhà nước có để bán.
Nhà đầu tư thì thường là được đánh giá thấp hơn so với giá trị thị trường.
Như vậy là nhà nước thiệt kép trong cái tiến trình này.
Đổi đất lấy hạ tầng được coi là một phương pháp tích cực để giải quyết vấn đề phát triển.
Thực tế, quá trình đô thị hóa mạnh mẽ khiến nhu cầu về cơ sở hạ tầng.
Ở hầu hết các lĩnh vực trọng yếu của quốc gia tăng mạnh.
Thế nhưng ngân sách lại phải đối mặt với áp lực giảm bội chi và nợ công.
Khiến cho việc thu hút đầu tư theo hình thức BT có sự tăng cường trở lại.
Hiện nay BT không còn hình thức trả bằng tiền, chỉ còn hình thức trả bằng đất.
Trong quá trình thực hiện dự án vừa qua đã có rất nhiều hạn chế và khiếm khuyết.
Mới đây khi giới thiệu về luật PPP, Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho biết.
Việc xây dựng khung pháp lý có hiệu lực cao hơn, ổn định hơn.
Giúp tránh được các rủi ro cho nhà đầu tư trong trường hợp thay đổi chính sách.
Do hợp đồng dự án PPP thường kéo dài từ 20 đến 30 năm.
Luật PPP có những nội dung cơ bản gồm lĩnh vực đầu tư, quy mô đầu tư.
Phân loại dự án PPP và thẩm quyền quyết định chủ trương đầu tư.
Hội đồng thẩm định dự án PPP, vốn nhà nước trong dự án PPP và lựa chọn nhà đầu tư.
Theo luật đầu tư phương thức đối tác công tư PPP năm 2000.
Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2021 sẽ không còn bất cứ dự án nào được đầu tư bằng hình thức BT.
Dự án áp dụng loại hợp đồng BT chưa được phê duyệt chủ trương đầu tư.
Thì dừng thực hiện kể từ ngày 15 tháng 8.
Luật đầu tư theo phương thức đối tác công tư được Quốc hội thông qua quy định 7 loại hợp đồng.
Thực hiện đầu tư theo phương thức PPP gồm xây dựng, kinh doanh, chuyển giao BOT.
Xây dựng chuyển giao kinh doanh BTO, xây dựng sở hữu kinh doanh BOO.
Kinh doanh quản lý O và M, xây dựng chuyển giao thuê dịch vụ BTL.
Xây dựng thuê dịch vụ chuyển giao BLT, hỗn hợp kết hợp nhiều loại hợp đồng.
Lý giải về luật PPP không còn.
Quy định cho các dự án BT, Bộ Kế hoạch Đầu tư cho biết.
Có nhiều lý do cho việc sẽ dừng hoàn toàn đầu tư BT từ sau ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Trong đó về mặt khoa học, qua nghiên cứu cũng như tiếp thu ý kiến của các chuyên gia quốc tế.
Loại hợp đồng BT của Việt Nam không hoàn toàn đúng bản chất của dự án PPP.
Bản chất của dự án PPP là có sự hợp tác chặt chẽ và dài hạn giữa nhà nước và tư nhân.
Còn với dự án BT, không có bất cứ hợp đồng nào giữa nhà nước và tư nhân.
Dự án BT làm xong thì nhà đầu tư chuyển giao cho nhà nước.
Và nhà đầu tư nhận lại bằng khoản thanh toán đối ứng bằng đất, tài sản hay tiền là xong.
Nhà đầu tư không có trách nhiệm lâu dài đối với dự án đó.
Do vậy, các dự án BT không nằm trong luật PPP.
Kinh nghiệm quốc tế cho thấy rất ít quốc gia triển khai loại hợp đồng BT.
Đặc biệt, không có quốc gia nào thanh toán dự án BT hoàn toàn bằng quỹ đất hoặc tài sản công như ở Việt Nam.
Một số nước có thực hiện dự án BT theo phương thức.
Thanh toán dần bằng tiền như Philippines.
Tuy nhiên, hầu hết các quốc gia đều có hình thức khai thác nguồn lực đất đai để phát triển cơ sở hạ tầng.
Với những bất cập dẫn đến thất thoát lớn nguồn lực của nhà nước như thời gian qua.
Theo nhiều chuyên gia, việc khai tử BT là điều cần làm.
Tuy nhiên, đối với các dự án BT đang trong giai đoạn chuyển tiếp.
Các chuyên gia cho rằng các cơ quan chức năng cần phải rà soát, thi hành.
Để vừa bảo đảm quyền lợi của nhà đầu tư.
Có sự công khai minh bạch về quá trình triển khai.

Mắc phải sai lầm dẫn đến dự án chậm tiến độ, đội vốn.
Cần thiết phải ban hành các văn bản hướng dẫn kịp thời.
Bảo đảm hệ thống pháp luật thống nhất, đồng bộ.
Chúng ta công bố rộng rãi các cái dự án, danh mục các dự án BT.
Các điều kiện, năng lực để cho các doanh nghiệp có thể đăng ký để tham gia thầu, bỏ thầu.
Thứ hai nữa là chọn hồ sơ và phải khắc phục được cái tình trạng là.
Thông đồng quân xanh quân đỏ và các doanh nghiệp sân sau.
Cái thứ hai nữa là chúng ta phải giám sát rất là chặt chẽ. Đấy.
Và phải có những cái quy định nó rất là cụ thể để tránh cái tình trạng.
Tức là doanh nghiệp người ta đầu tư một nhưng người ta lại thông đồng với cái người giám sát.
Để khai là đầu tư năm để đổi lại là được cái diện tích đất nó nhiều hơn.
Thì đấy là phải cái giám sát rất là chặt chẽ.
Và khi phát hiện ra cái sai phạm ấy thì phải xử lý rất là nghiêm minh.
Và cái giám sát này là phải có cả cái giám sát của người dân.
Giám sát công luận.
Luật PPP đã được tiếp thu hoàn thiện các cơ chế tổng thể bao gồm các hình thức.
Hỗ trợ, ưu đãi và những nguồn lực từ phía nhà nước cho nhà đầu tư.
Nhằm tăng tính hấp dẫn của dự án, thu hút đầu tư mạnh mẽ.
Cũng như bảo đảm việc thực hiện dự án thành công.
Đây là chính sách then chốt mà nhiều nhà đầu tư, tổ chức quốc tế quan tâm.
Và đánh giá là bước tiến trong chính sách thu hút đầu tư qua PPP tại Việt Nam.
Vì vậy, vai trò của cơ quan nhà nước có.
Thẩm quyền rất quan trọng để các chính sách được thực hiện một cách nghiêm túc.
Cùng với đó là cần có sự phối hợp chặt chẽ từ các bên liên quan.
Đặc biệt là chính các nhà đầu tư trong việc tuân thủ và thực hiện theo đúng quy định.
Trong những cái phần rất quan trọng đó là nhà nước cần phải có những cái phần đóng góp của mình để mà thu hút mà mời gọi đầu tư. Thì trong đó có phần vốn nhà nước. Thì phần vốn nhà nước lần này quy định là như này: nhà nước tham gia tối đa.
50% tổng mức đầu tư trừ phần giải phóng mặt bằng. Còn lại nhà đầu tư sẽ được huy động đến phần còn lại.
Và trong cái phần quản lý nhà nước, vốn nhà nước ấy, thì được chia làm hai loại.
Một là có thể tách thành một cái dự án riêng để chúng ta quản lý theo cái luật đầu tư công và rất là chặt chẽ.
Còn nếu không tách được thì chúng ta.